Thưa quý vị, công, dung, ngôn, hạnh là những tiêu chuẩn, giá trị về cái đẹp mang tính khuôn mẫu được xã hội từ xưa đến nay tôn vinh, thừa nhận và trao tặng cho người phụ nữ Việt Nam.
Trong xã hội hiện đại, vị trí, vai trò của người phụ nữ trong gia đình và xã hội được coi trọng, đề cao, người phụ nữ có cơ hội thể hiện tài năng, sự cống hiến, đóng góp.
Vì vậy, phạm trù cái đẹp cũng vận động biến đổi theo.
Nét đẹp của người phụ nữ Việt Nam hiện nay được kế thừa các giá trị đẹp của người phụ nữ Việt Nam truyền thống và có sự chọn lọc, tiếp thu các giá trị đẹp của phụ nữ thời đại mới.
từ thời xưa nét đẹp của người phụ nữ việt nam đã được kế thừa
Của người phụ nữ Việt Nam truyền thống được đặt trong khuôn mẫu, quy chuẩn, đó là khuôn vàng thước ngọc.
Cái đẹp được nhìn nhận, đánh giá chặt chẽ, nghiêm túc, kỹ lưỡng.
Do vậy, người phụ nữ đẹp nhất định phải là người phụ nữ có đủ bốn chuẩn mực: công, dung, ngôn, hạnh.
Tuổi thôi đã bắt đầu phải học những cái việc trong gia đình rồi.
Để làm gì? Để khi mà trưởng thành lên đến tuổi xây dựng gia đình thì người ta có thể gọi là thạo về nữ công gia chánh.
Ví dụ như là cơm nước này, vá may này, thêu thùa này.
Thứ hai nữa là dung, dung tức là cái khuôn dung, vẻ mặt của con người là trong mọi hoàn cảnh lúc nào cũng phải tươi tắn, lúc nào cũng phải điềm đạm.
Ngôn tức là ngôn từ, đúng không ạ? Dùng lời nói.
Cho nên phụ nữ thời xưa như chúng tôi chứng kiến thế hệ.
Các mẹ, các chị tôi là lúc nào cũng là điềm đạm.
Và trong cái ngôn của phụ nữ thời xưa là phải bảo đảm tôn ti trật tự và phải xác định đúng các mối quan hệ.
Kể cả các cụ bà ngày xưa mà có nuôi dạy con cái ấy, cũng dùng những ngôn từ rất là nhẹ nhàng thôi, rất là sâu sắc thôi.
Hạnh tức là hạnh kiểm, tức là đạo đức.
Và cái hạnh kiểm này nó bao trùm tất cả.
Từ trong suy nghĩ cũng đã phải tốt rồi.
Rồi từ trong ứng xử cũng phải tốt.
Từ trong hành động, rồi từ trong lời nói, trong việc làm, mọi việc là đánh giá về cái.
Hạnh kiểm đạo đức của con người.
Trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc, người phụ nữ Việt Nam có vai trò hết sức quan trọng.
Thể hiện rõ những phẩm chất truyền thống tốt đẹp.
Đó chính là tinh thần yêu nước, anh hùng, đảm đang, nhân ái, nghĩa tình, thủy chung và dấu đức hy sinh.
Tạo nên sức mạnh để chiến đấu và chiến thắng mọi kẻ thù.
Trong cái lịch sử dựng nước của giữ nước nó hết sức độc đáo và rất là oai hùng.
Phải nói là oai hùng, bởi vì chúng ta mở màn của lịch sử dân tộc của chúng ta là hai người phụ nữ.
Lúc đó chỉ có ngoài 20 tuổi thôi, hai bà Trưng, bà Trưng Trắc, Trưng Nhị đã phất cờ khởi nghĩa chống quân Nam Hán.
Và cái cuộc khởi nghĩa của hai bà, phần lớn những nữ tướng tham gia là phụ nữ như bà Lê Chân.
Rồi bà năm mẹ con bà Lê Thị Hoa, vân vân.
Thì đấy là một cái lịch sử mà rất là vĩ đại.
Còn trong suốt chiều dài của dân tộc, trong tất cả các cuộc khởi nghĩa của dân tộc ta.
Đều có sự tham gia rất là tích cực của phụ nữ.
Và chính vì cái sự tham gia đó cho nên các cuộc khởi nghĩa của chúng ta luôn luôn chiến thắng.
Dù là chiến tranh gian khổ, dù là sản xuất vất vả.
Nhưng phụ nữ Việt Nam vẫn luôn luôn là những cái người mà giữ được cái vẻ đẹp của mình.
Cái vẻ đẹp độc đáo của phụ nữ.
Và chính cái vẻ đẹp đấy, người ta thấy là phụ nữ Việt Nam đã không chỉ đóng góp về mặt kinh tế.
Về mặt quân sự, về mặt mà còn về mặt văn hóa nữa.
Tức là phụ nữ cũng tham gia gìn giữ cái văn hóa truyền thống của dân tộc ta.
Theo dòng chảy của thời gian, những chuẩn mực đánh giá về nét đẹp của người phụ nữ cũng dần thay đổi.
Xây dựng người phụ nữ Việt Nam thời kỳ mới gồm các tiêu chí có tri thức, có đạo đức, có sức khỏe.
Có trách nhiệm với bản thân, gia đình, xã hội.
Và đất nước.
Là một trong những chủ đề được Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 nhấn mạnh.
Trong mọi thời điểm của lịch sử, phẩm chất của phụ nữ Việt Nam luôn tỏa sáng.
Ở thời đại ngày nay, người phụ nữ được đề cao, được xã hội coi trọng và có cơ hội thể hiện tài năng.
Sự cống hiến, đóng góp của mình cho xã hội, chọn lọc, tiếp thu các giá trị đẹp của thời đại.
Nhưng vẫn kế thừa các giá trị truyền thống của người phụ nữ Việt Nam.
Nếu như chữ công.
Trong ngày xưa thì người ta chỉ đơn thuần nghĩ rằng là người phụ nữ phải đảm nhiệm những công việc gì ở trong gia đình.
Thì ngày nay công chúng ta cần phải hiểu thêm đó là một cái sự công bằng, sự bình đẳng và không có một cái tâm phân biệt.
Bên cạnh đó thì người phụ nữ làm gì cũng phải hết sức dồn công phu để xây dựng được công trình cho bản thân mình.
Cho gia đình, cho công việc và cho tương lai của những người con.
Còn về chữ dung, một người phụ nữ mà thật sự hoàn mỹ thì không phải chỉ là cái nét đẹp.
Mà người ta cần phải có một cái tâm bao dung, tâm đức độ, cao thượng và quảng đại.
Thế còn về ngôn thì nói đến ngôn, chúng ta biết đấy là lời nói.
Lời nói của người phụ nữ làm sao phải nói ra hương ra hoa, thể hiện cái sự yêu thương nhẹ nhàng bác ái.
Và họ cũng cần phải biết nói những lời nào có giá trị, có chuẩn mực, nói từ tốn, nói đúng lúc đúng chỗ.
Thì như vậy cái quyền năng của mình nó sẽ được thể hiện hơn.
Hạnh ngày xưa và ngày nay thì mọi người đều hiểu đấy là đức hạnh của người phụ nữ.
Nếu như ngày xưa người ta rất coi trọng cái chữ trinh tiết và cho rằng đấy là đức hạnh.
Thì ngày nay chúng ta cần phải hiểu chữ hạnh.
Nó sẽ nằm trong rất nhiều những cái hoạt động của người phụ nữ mà cần phải làm.
Ví dụ như là hạnh ăn, hạnh uống, hạnh đi, hạnh đứng, hạnh nằm, hạnh ngủ đều phải có mặt mạch, đều phải làm đúng hết.
Thì lúc đó mới giữ gìn được cái đức hạnh của con người.
Thưa quý vị, trong xã hội hiện nay, phụ nữ có cơ hội được học tập, nâng cao trình độ, kỹ năng.
Có quyền bình đẳng trong các lĩnh vực.
Được làm chủ cả trong xã hội, gia đình và bản thân.
Có việc làm, có thu nhập để chứng tỏ mình không chỉ là phái yếu mà còn là phái đẹp.
Đẹp về nội tâm lẫn trí tuệ con người.
Tuy nhiên, thực tế trong xã hội vẫn còn đó những thách thức, những rào cản đối với phụ nữ cần phải được khắc phục.
Xu hướng toàn cầu hóa.
Giúp văn hóa các quốc gia.
Xích lại gần nhau.
Nhưng nét đẹp của người phụ nữ thời nay cũng sẽ bị hòa tan.
Người ta vẫn thường nói, không có phụ nữ xấu, chỉ có phụ nữ không biết làm đẹp.
Tuy nhiên, nếu chỉ cái đẹp bên ngoài mà không rèn giũa nét đẹp bên trong thì cái đẹp đó chẳng có nghĩa lý gì.
Một bộ phận phụ nữ thời nay chỉ coi trọng đẹp người chứ không coi trọng đẹp nết.
Họ chỉ chạy theo hình thức bên ngoài, trau chuốt về trang phục mà ít quan tâm trau dồi về vẻ đẹp tâm hồn.
Không những vậy, nhiều phụ nữ ăn mặc phản cảm, khiêu gợi, lố lăng, không đúng thuần phong mỹ tục.
Nhiều phụ nữ chạy theo nhan sắc, mua xanh, buôn phấn bán hoa.
Khi người phụ nữ đã làm mất đi những gì cao quý nhất thuộc về danh dự, phẩm giá, vi phạm pháp luật.
Thì cũng đã một phần nào đó làm mất đi hình ảnh đẹp của người phụ nữ Việt Nam nói chung.
Chưa dừng lại ở đó, nhiều phụ nữ thường hay.
Loạn ngôn, không biết nói năng đúng mực, đúng chỗ.
Những ngôn từ hiện nay được nữ giới dùng không còn thể hiện sự nhã nhặn, dịu dàng, ôn hòa.
Thay vào đó là âm lượng lớn với những ngôn từ có tính sát thương.
Chính vì cái quá trình hội nhập quốc tế mà lại không được định hướng, không có được một cái nhận thức tốt.
Nó khiến cho là có rất nhiều những cái sai khác.
Có những cái lệch chuẩn trong các cái việc là làm đẹp này, hay là thời trang này, hay là các cái biểu hiện khác nhau nữa.
Thứ hai nữa là chúng ta thấy rằng là trong cái bối cảnh xã hội mà các cái phương tiện truyền thông mới phát triển rất là mạnh mẽ.
Chính vì thế nên chúng ta thấy rằng là có rất nhiều những cái hành động hay đặc biệt là phát ngôn nó phản cảm.
Hành động nó bất chấp những cái quy định chung của cộng đồng, nó diễn ra rất là nhiều.
Trong đó có cả những cái phụ nữ nữa. Và tất cả những câu chuyện đó nó đặt ra những cái thách thức.
Đối với việc là chúng ta xác định thế nào là một chuẩn mực của một người phụ nữ Việt Nam hiện đại.
Cái vẻ đẹp của người phụ nữ Việt Nam hiện đại là như thế nào.
Trong xã hội ngày nay, người phụ nữ vừa giỏi việc nước, đảm việc nhà, vừa gây dựng sự nghiệp, vừa chăm sóc gia đình.
Vậy nhưng nếu quá thiên về công việc bên ngoài thì nhà sẽ thiếu.
Đi trụ cột bên trong, cuộc sống gia đình không hòa thuận.
Theo các chuyên gia, tỷ lệ ly hôn ở Việt Nam tăng nhanh trong những năm gần đây.

Dưới con mắt nhìn của tôi là nhà nghiên cứu văn hóa.
thì tôi thấy rằng là phụ nữ việt nam vẫn là người phụ nữ vừa giảo việc nhà vừa thi sử sự nghiệp vừa chăm sóc gia đình
Cốt cách, vẫn giữ được cái truyền thống của người phụ nữ Việt Nam, nhìn cơ bản là như vậy.
Nhưng trong một số trường hợp cụ thể, như tôi đã đi tham dự một số cái vụ xử án.
Hay là tôi đã tham khảo một số gia đình khảo sát trong quá trình nghiên cứu.
Thì tôi thấy rằng là những gia đình mà có những cái chuyện va chạm như vậy và dẫn đến ly hôn như vậy.
Thì hình ảnh người phụ nữ trong gia đình và dưới con mắt nhìn của họ hàng cũng như hàng xóm ấy.
Nó cũng có những cái gọi là khác so với trước.
đúng không ạ
Người ta không thấy là phụ.
Nữ hy sinh nữa.
Bây giờ có rất nhiều người phụ nữ họ cho rằng vì sao tôi phải hy sinh.
Cái khái niệm hy sinh đấy là đối với thế hệ trước thôi.
Tôi thì tôi vẫn cho rằng là cái sự hy sinh ở đây thì chúng ta hiểu rằng là không phải hy sinh như thời xưa nữa.
Bởi thời xưa là các cụ bà là hy sinh có thể phải nhịn ăn nhịn mặc để cho chồng cho con ăn uống hay sinh hoạt.
Nhưng ngày nay hy sinh tức là mình phải nhún nhường, mình phải tế nhị, mình phải khéo léo trong cách ứng xử.
Nắm bắt cơ hội.
Vượt qua.
Thức để thành công trong cuộc sống cũng như hạnh phúc trong gia đình là điều phụ nữ ngày nay cần hướng tới.
Bản thân người phụ nữ cũng phải biết cân bằng công việc, gia đình, tự giải phóng cho bản thân, sống tích cực, đầy năng lượng, có nhiều đóng góp cho xã hội.
Người phụ nữ đẹp nhất tức là người phụ nữ phải thông minh, phải sáng tạo, phải có trí tuệ.
Và bên cạnh đó thì tất nhiên là nhan sắc thì luôn luôn phải giữ, nhưng mà nhiều khi cái trí tuệ.
Cái đẹp của trí tuệ nó sẽ tỏa ra làm cái nét mặt của người phụ nữ thông minh nó vẫn hấp dẫn hơn.
Xã hội cũng cần có nhìn nhận đúng đắn để phát huy hết tiềm năng và năng lực của phụ nữ, đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội nói chung.
Đảng và nhà nước đã làm rất nhiều điều cho phụ nữ.
Chính vì thế nên là so sánh trong mặt bằng chung thế giới thì cái địa.
Vị của người phụ nữ Việt Nam luôn luôn được đánh giá cao.
Tuy nhiên thì rõ ràng rằng chúng ta vẫn cần phải làm nhiều điều nữa để phát huy hơn nữa vai trò của người phụ nữ Việt Nam.
Để làm được điều đó thì trước hết chúng ta cần phải thể hiện nó từ nhận thức.
Khi chúng ta có một cái nhận thức đúng đầy đủ về cái vai trò, vị trí đặc biệt của người phụ nữ, không chỉ trong gia đình mà trong toàn xã hội.
Thì chúng ta sẽ có những cái chính sách, có những cái pháp luật tạo điều kiện cho người phụ nữ.
Tham gia tốt hơn, phát huy vai trò của mình tốt hơn.
Tôi cũng rất là tin tưởng là người phụ nữ Việt Nam một nửa của thế giới và đã từng đóng góp rất nhiều cho cuộc dựng nước.
Và giữ nước thì sẽ phát huy được nhiều hơn trong cái cuộc sống hiện đại.
Thưa quý vị, ở bất cứ thời kỳ nào, phụ nữ Việt Nam cũng luôn mang trong mình khát vọng vươn lên mạnh mẽ.
Nguồn năng lượng tiềm tàng ấy tạo thành sức mạnh vĩ đại, giúp phụ nữ Việt Nam có những công hiến, đóng góp to lớn.
Góp phần xây dựng, bảo vệ non sông gấm vóc.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại